Liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản xảy ra ngày 9 tháng 8 năm 2016 tại thôn Phìn Ngan.
Xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai. Ngày hôm qua mùng 5 tháng 9, Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi đồng chí Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Đồng chí Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai về việc tham gia điều tra làm rõ vụ án. Sau đây là toàn văn thư khen.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo, ngày 4 tháng 9 năm 2016, Công an tỉnh Lào Cai đã nêu cao tinh thần tấn công.
Phòng chống tội phạm, nâng cao bản lĩnh nghề nghiệp, năng lực, ý thức trách nhiệm, nỗ lực tập trung lực lượng.
Phương tiện, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thu thập chứng cứ, điều tra làm rõ vụ án giết 4 người.
Cướp tài sản xảy ra ngày 9 tháng 8 năm 2016 tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật gây án. Đây là vụ án hình sự.
Đặc biệt nghiêm trọng, gây dư luận xấu, tâm lý lo lắng bức xúc trong nhân dân.
Trong thời gian ngắn, các lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với tinh thần thực hiện kết luận số 05 KLTU.
Ngày 15 tháng 7 năm 2016 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 48 CTTU.
Của Bộ Chính trị khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Chiến công của các đồng chí đã góp phần quan trọng trong công tác giữ gìn trật tự, an toàn xã hội.
Củng cố lòng tin của quần chúng nhân dân đối với nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ có hiệu quả sự phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, tôi nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc của các cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Lào Cai.
Tôi yêu cầu đưa vụ án ra xử lý trước pháp luật nhằm phòng ngừa chung.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.